Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa phát đi công văn khẩn về việc tổ chức hoạt động vận tải trên địa bàn.
Trong điều kiện dịch tp hcm ở cấp độ 2.
Sau ngày 17 tháng 11, xe ôm công nghệ được hoạt động trở lại với điều kiện là không quá 50% số chuyến ở từng đơn vị.
Riêng xe ôm truyền thống tiếp tục dừng hoạt động cho đến khi có thông báo mới.
Hành khách và tài xế phải tuân thủ 5K, đã tiêm ít nhất một liều vaccine sau 14 ngày và khuyến khích dùng phương thức thanh toán điện tử.
Các hoạt động vận chuyển hàng hóa bằng ô tô, shipper phải tiếp tục tuân thủ nguyên tắc 5K.
Tài xế đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày hoặc F đã khỏi bệnh.
Hoạt động taxi, xe trung chuyển, xe hợp đồng, xe chở công nhân và chuyên gia, xe du lịch v v.
Được phép hoạt động khi đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch và phù hợp.
Với phương án tổ chức vận tải của nơi đến.
Các hoạt động vận tải đường sắt, hàng không vận hành theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Từ ngày 1 tháng 10, tp hcm từng bước mở cửa trở lại theo chỉ thị 18 sau 4 tháng kéo dài giãn cách xã hội.
Theo lộ trình mới, thành phố cho phép xe buýt hoạt động trở lại với bốn tuyến đầu tiên ở huyện Cần Giờ.
Taxi, xe du lịch đã được chạy nhưng không vượt quá 20 30 số xe ở từng đơn vị.
Ô tô dưới 9 chỗ ứng dụng công nghệ hoạt động không quá 10% số xe của doanh nghiệp.
Xe khách liên tỉnh cũng mở lại theo nguyên tắc đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Ubnd tp hcm vừa có văn bản khẩn cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được thí điểm hoạt động đến 22 giờ hàng ngày, từ nay đến hết ngày 30 tháng 11.
Đối với địa bàn được đánh giá cấp độ dịch là cấp độ 1 và cấp độ 2.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống hoạt động bình thường mới.
Đối với địa bàn được đánh giá cấp độ dịch là cấp ba.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được phục vụ ăn uống tại chỗ không quá 50% công suất.
Tại cùng một thời điểm, không được bán, không để khách sử dụng đồ uống có cồn.
Đối với địa bàn được đánh giá cấp độ dịch là cấp độ bốn.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán mang đi, không phục vụ ăn uống tại chỗ.
Các cơ sở phải đáp ứng các quy định theo bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn.
Sau thời gian thực hiện thí điểm, Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện tổng kết đánh giá.
Rút kinh nghiệm gửi Sở Công Thương tổng hợp đề xuất Ủy ban nhân dân tp hcm.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp hcm cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Chỉ hoạt động đến 21 giờ, không quá 50 công suất và không bán, không sử dụng đồ uống có cồn.
Từ ngày 28 tháng 10.
Thưa quý vị, sau khi thành phố Hồ Chí Minh ban hành văn bản.
Cho phép massage, spa, karaoke, quán bar được hoạt động tùy theo cấp độ dịch ở các địa phương.
Các tiệm đã dọn dẹp hàng quán, tái hoạt động và đón khách trở lại kể từ ngày 17 tháng 11.
Từ sáng ngày 17 tháng 11, hệ thống spa trị liệu lụa spa tp hcm đã tái hoạt động.
Hai cơ sở ở quận Phú Nhuận và quận Tân Bình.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
Cho các nhân viên trong thời gian qua.
Để đến nay, khoảng 30 nhân sự có thể trở lại làm việc.
Bà Nguyễn Thị Lụa, chủ hệ thống Lụa Spa cho biết, do thời gian dịch kéo dài nên rất nhiều người.
Có nhu cầu sử dụng dịch vụ massage trị liệu, dẫn đến lượng khách hàng liên hệ.
Để đặt lịch sử dụng dịch vụ khá đông.
Theo bà Lụa, các nguyên vật liệu trong ngành này sau thời gian dài không sử dụng.
Phải thay mới, nhân viên phải test định kỳ 3 ngày một lần, v v.
Dẫn đến chi phí vận hành doanh nghiệp tăng lên.
Trong khi đó, 14 h chiều ngày 17 tháng 11.
Tiệm karaoke Kingdom quận 1 tp hcm đã chính thức tái hoạt động.
Sau nửa năm phải đóng cửa ngủ đông vì dịch bệnh.
Từ buổi sáng, các nhân viên của hệ thống này đã dọn dẹp sạch sẽ các phòng.
Trang bị lại các loại nước rửa tay sát khuẩn, khử khuẩn cho các micro.
Và chuẩn bị đồ ăn thức uống để tiệm này sẵn sàng đón khách.
Ông Đặng Nhật Hoàng, quản lý tiệm cho biết, các nhà cung cấp thức uống trái cây cũ.
Đã phá sản nên tiệm phải tìm các nhà cung cấp mới thay thế.
Từ 15 giờ chiều.
Những vị khách đầu tiên đã trở lại tiệm sau thời gian dài tiệm đóng cửa then cài.
Ông Tạ Quang Hùng, giám đốc marketing Kingdom cho biết.
Khi nghe tin các dịch vụ giải trí được tái hoạt động.
Người vui nhất là các nhân viên khi được đi làm công việc quen thuộc.
Sau hơn nửa năm thất nghiệp.
Theo ông Hùng, để tái hoạt động, hệ thống này phải tuân thủ các tiêu chí phòng dịch.
Trong đó các nhân viên đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Theo ông Hùng, từ khi có thông tin karaoke được mở cửa.
Một số khách hàng đã liên hệ để đặt phòng.
Nhiều khách hàng thời gian qua cũng đã liên hệ và chờ đợi thời điểm tìm được tái hoạt động.
Tuy vậy, ông Hùng cho hay, dịch bệnh kéo dài ảnh hưởng đến thu nhập.
Hành vi chi tiêu, tâm lý của khách hàng, v v.
Nên các ngành giải trí chưa thể phục hồi nhanh như trước dịch.
Thưa quý vị khán giả, số bệnh nhân COVID-19 tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh là 17.263 trường hợp.
Chiếm 74% tổng số ca tử vong trên cả nước.
Số trường hợp trên 50 tuổi chiếm đa số với 86.
Trong đó, hầu hết là người trên 65 tuổi. Chiều ngày 17 tháng 11, Ủy ban Mặt.
nhiều khách hàng thời gian qua cũng đã liên hệ và chờ đợi thời điểm tìm được tái hoạt động
Tại buổi làm việc, ông Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm thông tin.
Tính đến hết ngày 16 tháng 11, cả nước có 23.270 trường hợp tử vong vì Covid-19.
Số bệnh nhân COVID-19 tại tp hcm là 17.263 trường hợp tử vong.
Chiếm 74% tổng số ca tử vong trên cả nước.
Phân tích rõ hơn số liệu ca mắc covid mười chín tử vong tại tp hcm.
Phó Giám đốc Sở Y tế thành phố.
Cho biết, trong số các trường hợp tử vong, số bệnh nhân nữ chiếm 58.
Số trường hợp trên 50 tuổi chiếm đa số với 86,5%, trong đó hầu hết là người trên 65 tuổi.
Trong số các trường hợp tử vong do Covid-19 tại tp hcm có 38 trẻ em, 62 phụ nữ có thai.
Đối với ngành y tế có 3 trường hợp là nhân viên y tế mất vì dịch covid mười chín.
Trong đó một bác sĩ, một điều dưỡng lây nhiễm trong khi chăm sóc bệnh nhân.
Một trường hợp lây nhiễm trong cộng đồng.
Ông Nguyễn Hoài Nam chia sẻ.
Ông Nguyễn Hoài Nam cho hay những trường hợp trên đã được nhà nước ghi nhận công lao, trao tặng huân chương lao động hạng ba.
Chủ tịch nước cho biết đã thống nhất với Bí thư Thành ủy Tp hcm Nguyễn Văn Nên.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi về việc trao huân chương cho các tổ chức.
Các cá nhân không tiếc sức tiếc của đóng góp cho thành phố.
Nhân đây, ông đánh giá cao cấp ủy chính quyền các cấp thành phố Hồ Chí Minh.
Nhất là huyện Củ Chi và huyện Hóc Môn đã làm tốt công tác hỗ trợ cho người dân.
Không để ai bị đói cơm, lạc muối, đứt bữa suốt thời gian qua.
Đặc biệt, huyện Củ Chi không để ai chết vì Covid-19 là một điều đáng khen.
Tuy nhiên, Chủ tịch nước nhận định hậu quả của đại dịch vẫn còn dai dẳng.
Nhất là chăm lo cho các trẻ mồ côi, người già neo đơn để họ có cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Trong thời gian tới, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Tp hcm tiếp tục thực hiện mục.
Tiêu kép, trong đó chia thành nhiều mục tiêu nhỏ.
Từng giai đoạn ở cấp ủy chính quyền để thực thi hiệu quả.
Đặc biệt cấp quận huyện là đơn vị thực thi chính sách quan trọng nên cần có kế hoạch chi tiết.
Tinh thần là tiếp tục kiểm soát dịch bệnh theo hướng hạn chế ca nặng và tử vong.
Song song với phục hồi kinh tế.
Ông Nguyễn Xuân Phúc biểu dương tp hcm vì tuyên bố từ rất sớm việc tiêm vaccine.
Cho người lao động trở lại thành phố, cùng với đó là xây dựng nhà ở xã hội cho công dân.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cần khôi phục các huyết mạch kinh tế chủ yếu để không ách tắc.
Khôi phục và phát triển khu vực doanh nghiệp, đảm bảo an sinh xã hội.
Thành phố cần chuẩn bị tốt mọi điều kiện để học sinh quay lại trường học.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tp hcm cần chuẩn bị tâm thế tốt hơn.
Chủ động hơn để phòng chống đợt dịch thứ năm có thể xảy ra.
Chúng ta không đặt vấn đề sớm thì chúng ta lại bị nặng.
Cần tìm ra phương thức phù hợp để thực hiện mục tiêu kép trong bối cảnh dịch bệnh, ông nói.
Chủ tịch nước nhắc lại đợt dịch thứ tư tp hcm đã bị thiệt hại quá nặng nề.
Do đó, thành phố cần củng cố công tác làm việc từ xa, thúc đẩy chuyển đổi số.
Cấp ủy chính quyền cần nhanh nhạy hơn, làm việc liên tục hơn.
Các địa phương có quy mô lớn lên tới trăm nghìn dân thì y tế cơ sở, y tế cộng đồng.
Y tế dự phòng, y tế gia đình, trạm xã lưu động cần được quan tâm, giải quyết thấu đáo.
Không để xảy ra tình trạng xấu chết người như đợt dịch thứ tư. Kính thưa quý vị khán giả, trong bối cảnh này, dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường.